Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, giá điện, giá xăng dầu tăng liên tục.
Đã tác động đến giá cả nhiều mặt hàng trên thị trường.
Các mặt hàng thực phẩm và dịch vụ vận tải đã tăng giá.
Cùng với các đề xuất về việc mở rộng cơ sở thuế.
Chống xói mòn thuế sẽ là những nội dung chính trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, sau 3 lần điều chỉnh liên tục.
Tổng cộng mỗi lít xăng đã tăng 3.500 đồng.
Gây áp lực lớn lên giá cước vận tải và hàng tiêu dùng.
Chỉ trong vòng hơn một tháng, từ 18 tháng 3 đến mùng 2 tháng 5.
Giá xăng đã tăng mạnh ba lần liên tiếp.
Hiện xăng E5 RON 92 ở mức 20.688 đồng một lít.
Xăng RON 95 22.191 đồng một lít.
và dầu diesel 0.05 S ở mức 17.695 đồng một lít.
Cộng với hóa đơn tiền điện tăng cao khiến giá nhiều mặt hàng tiêu dùng cũng tăng theo.
Khảo sát tại các chợ dân sinh Hà Nội cho thấy.
Giá nhiều mặt hàng thịt, rau củ quả và thủy hải sản đã tăng nhẹ.
Giá dịch vụ vận tải cũng tăng từ 15 đến 20%.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay cơ quan thuế rất khó thu thuế những cá nhân, tổ chức có thu nhập cao.
Từ các nhà mạng nước ngoài do khó kiểm soát thông tin.
Nhiều cá nhân có thu nhập đến cả chục tỷ đồng một năm nhưng chưa làm nghĩa vụ thuế.
Để kiểm soát thông tin và thực hiện truy thu thuế.
Cục Thuế tp hcm đề xuất cần có cơ chế phối hợp giữa các đơn vị ngân hàng.
Với cơ quan thuế trong việc quản lý thông tin giao dịch của các tổ chức này.
Thông qua giả soát với các ngân hàng.
Cục Thuế tp hcm đã phát hiện nhiều trường hợp nhận tiền khá lớn từ Google, Facebook.
và lên kế hoạch truy thu thuế trong thời gian tới.
Cũng theo đại diện Cục Thuế Tp hcm.
Ngành thuế thành phố đã phát thư mời hàng chục ngàn chủ tài khoản lên làm việc.
Trong đó có những cá nhân thu nhập cao từ Google, Facebook.
Thưa quý vị, góp ý cho đề án mở rộng cơ sở thuế và chống xói mòn thuế gửi Bộ Tài chính.
Ubnd tp Hcm có văn bản đề xuất mở rộng đối tượng chịu thuế đối với một số hàng hóa.
Dịch vụ như điện thoại di động, camera, nước hoa, mỹ phẩm, dịch vụ kinh doanh game, dịch vụ thẩm mỹ.
Theo đơn vị này, nước hoa và dịch vụ thẩm mỹ nên được bổ sung vào diện chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Vì loại hàng hóa dịch vụ này thuộc nhóm khá cao cấp.
Qua đó giúp mở rộng điều tiết thuế vào thu nhập của một bộ phận dân cư có thu nhập từ mức khá trở lên.
Đối với các hàng hóa, dịch vụ không phải là hàng hóa.
Dịch vụ rất thiết yếu cần phải đưa vào diện chịu thuế tiêu thụ đặc biệt để hướng dẫn sản xuất và tiêu dùng hợp lý.
Sau gần 2 năm thi công, tuyến đường 800 tỷ đồng song hành cao tốc Tp Hcm Long Thành đã sắp hoàn thành.
Dù chưa thông xe, nhưng giao dịch tại các dự án xung quanh tuyến đường này đã nóng lên.
Sau khi hoàn thành tuyến đường, hàng loạt dự án sẽ kết nối thuận tiện với trung tâm quận 1.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng các dự án lân cận.
Theo ghi nhận thực tế, trước ngày thông xe tuyến đường, mức giá nhiều.
Đã có dấu hiệu nóng lên, mức giá các căn hộ mặt tiền đường song hành đã tăng lên trên dưới 50 triệu đồng một mét vuông.
Các chuyên gia cho rằng khi tuyến song hành cao tốc thông xe khoảng cuối năm 2019.
Mặt bằng giá các dự án ăn theo sẽ tiếp tục tăng 10 20.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 6 tháng 5, Cục Thuế Hà Nội đã chuyển sang sử dụng dịch vụ thuế điện tử eTax.
Thay thế ứng dụng khai thuế điện tử và nộp thuế điện tử đang sử dụng.
Theo đó, Cục Thuế Hà Nội đã phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin của Tổng cục Thuế thực hiện chuyển đổi dữ liệu.
Từ ứng dụng ihtk nộp thuế điện tử lên hệ thống etax.
Đồng thời hướng dẫn các đơn vị thực hiện cài đặt, cấu hình ứng dụng trong quá trình triển khai.
Cục Thuế Hà Nội yêu cầu các tri cục thuế trực thuộc chuyển sang sử dụng dịch vụ thuế điện tử mới từ ngày 6 tháng 5.
Thưa quý vị và các bạn, mới đầu tháng 5 nhưng tại nhiều chợ trên địa bàn thủ đô.
Vải đầu mùa đã bắt đầu được bày bán.
Vải sớm cung không đủ cầu nên giá bán trên thị trường cao ngất ngưởng.
Tại chợ đầu mối hoa quả Long Biên, loại rẻ nhất nhập là 40.000 đến 45.000 đồng một kg.
Loại ngon hơn có giá từ 60 đến 80 đồng một kg.
Trong khi đó tại một số chợ trên địa bàn Hà Nội, giá vải đầu mùa giao động từ 75.000 đến 100.000 đồng một kg.
Còn tại các cửa hàng thực phẩm sạch, giá giao động khoảng trên 100.000 đồng một kg.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật.
Vào lúc 20 h thứ hai.
Thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube truyền hình nhân dân.